Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ hai.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới dự chương trình.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, địa phương.
Các vị khách quốc tế, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo lực lượng cảnh sát bảo vệ, cảnh sát cơ động qua các thời kỳ.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã được theo dõi chương trình diễu binh diễu hành và báo cáo kết quả huấn luyện của 5.000 cán bộ chiến sĩ.
Đến từ các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trên chặng đường 50 năm xây dựng, chiến đấu và phát triển, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã lập nhiều chiến công xuất sắc, được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Cũng từ thực tế công tác chiến đấu đã hun đúc.
Hình thành phẩm chất cao đẹp của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động với 16 chữ vàng.
Trung thành với Đảng, đoàn kết kỷ cương, dũng cảm kiên cường, chính quy tình nhuệ.
Lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động là một sự kiện chính trị quan trọng.
Nhằm biểu dương lực lượng, báo cáo với Đảng, Nhà nước và nhân dân về sự trưởng thành lớn mạnh không ngừng.
Của lực lượng công an nhân dân nói chung và của lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Trong thời gian tới, sự nghiệp.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đứng trước những thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Lực lượng cảnh sát cơ động nguyện dù trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Phát huy cao độ truyền thống anh hùng, xây dựng lực lượng thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ hiện đại, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Luôn đoàn kết thống nhất, khắc phục mọi khó khăn gian khổ hy sinh.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao tặng lực lượng cảnh sát cơ động.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ hai.